Liên tiếp trong nhiều ngày gần đây, người dân khu vực miền Trung như Đà Nẵng, Bình Định, Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Đã đổ xô về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng để tiêm phòng cho con.
Khiến trung tâm này xảy ra tình trạng chen lấn và quá tải.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, nguyên nhân là vì lo sợ vaccine 5 trong 1 Combifi.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng không được an toàn nên người dân đã chuyển qua tiêm phòng vaccine dịch vụ.
Xếp hàng dày đặc trước cổng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng để mong được tiêm phòng dịch vụ cho con.
Có người còn đến lúc 1-2 giờ sáng để đợi.
Do lượng vaccine không đủ cung ứng nên sáng ngày 28 tháng 3, trung tâm này đã buộc phải đóng cửa.
Buộc phải tạm dừng hoạt động để tránh xảy ra tình trạng hỗn loạn, chen lấn.
Trước đó, trung tâm đã nhập về 500 liều vaccine 6 trong 1 nhưng hiện vẫn không đủ nguồn cung.
Cho trẻ do phụ huynh đưa con đến tiêm quá đông.
Việc người dân đổ xô đi tiêm vaccine dịch vụ là vì lo sợ vaccine 5 trong 1 Combifi.
Nằm trong chương trình tiêm chủng mở rộng không được an toàn.
Mặc dù được giải thích là vaccine Combifi đã được Tổ chức Y tế Thế giới công bố.
Các chuyên gia y tế khẳng định là vaccine an toàn, hiệu quả.
Tuy có xảy ra những phản ứng phụ không mong muốn sau khi.
Nhưng nhiều người vẫn tỏ ra e ngại, chấp nhận xếp hàng chờ để tiêm phòng dịch vụ cho con.
Có lo chứ, tại vì là mũi tiêm nó dễ bị em bé bị sốt, nhiều trường hợp xảy ra có thể tử vong nên mình cũng rất lo.
Nhưng cũng như tất cả các vaccine khác hay là thuốc sử dụng thì vaccine 5 trong 1 khi sử dụng cho trẻ em.
Thì cũng ghi nhận có những cái phản ứng bất thường không mong muốn. Đó là.
Ví dụ như là phản ứng sốc mà nặng, phản vệ nặng sau tiêm chủng có thể xuất hiện.
Với tỷ lệ 20 trường hợp trên 1 triệu liều vaccine.
Hiện vaccine dịch vụ đang khan hiếm, nguồn cung không đủ.
Phụ huynh nên đưa con đến các điểm tiêm chủng mở rộng ở xã, phường để tiêm phòng cho con theo đúng lịch trình.
Nếu để tình trạng tiêm trễ, không được tiêm đúng lịch, không đủ liều, trẻ sẽ có nguy cơ nhiễm bệnh.